Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Lê Đình Công, trú tại huyện An Lão, Hải Phòng, vừa bị lực lượng công an tạm giữ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6, Công an quận Kiến An đang tuần tra trên đường Lê Duẩn thì phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm lạng lách đánh võng trên đường.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng dừng xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Lúc này đồng chí Phạm Công Khánh, cán bộ công an quận Kiến An đang đứng trước đầu xe của đối tượng để khống chế ngăn chặn thì bị Lê Đình Công điều khiển xe máy làm đồng chí Khánh bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ Công cùng các đối tượng liên quan.